Sáng nay ngày 13 tháng 11, phiên tòa xét xử sơ thẩm 92 bị cáo trong vụ đánh bạc nghìn tỷ qua mạng bước sang ngày làm việc thứ hai.
Tiếp tục ở phần công bố bản cáo trạng dài 235 trang của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Bản cáo trạng truy tố 92 bị cáo về các tội danh sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành phố.
Trước đó, từ đầu phiên xét xử chiều hôm qua 12 tháng 11, đại diện Viện Kiểm sát đã bắt đầu công bố cáo trạng.
Tuy nhiên, do cáo trạng dài đến 235 trang nên phần đọc cáo trạng có thể kéo dài sang buổi chiều 13 tháng 11.
Để bảo đảm sức khỏe cho các bị cáo, hội đồng xét xử đã cho phép các bị cáo được ngồi khi nghe đại diện Viện Kiểm sát đọc cáo trạng.
Như vậy, việc hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi những bị cáo đầu tiên như Nguyễn Văn Dương, nguyên chủ.
Hội đồng thành viên Công ty Đầu tư Phát triển An ninh Công nghệ cao CNC. Phan Xào Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Công ty Cổ phần VTC Truyền thông trực tuyến VTC Online.
Nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát Phan Văn Vĩnh và nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Nguyễn Thanh Hóa.
Sẽ phải diễn ra trong nửa cuối phiên tòa chiều ngày 13 tháng mười một.
Trong ngày hôm nay, hơn 30 luật sư tham dự phiên tòa cũng sẽ được hội đồng xét xử cung cấp kế hoạch xét hỏi đối với các bị cáo, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan để các luật sư có thể chủ động công việc.